Chuyển sang các tin tức quốc tế, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã phản đối việc phong trào Hồi giáo Hamas tiếp tục kiểm soát dải Gaza.
Đồng thời cho rằng cần có một giai đoạn chuyển tiếp hậu xung đột.
Phát biểu trước báo giới sau khi kết thúc hội nghị ngoại trưởng nhóm các nền công nghiệp phát triển G7 tại Tokyo, Nhật Bản.
Người đứng đầu Bộ Ngoại giao Mỹ nhận định, việc Hamas tiếp tục kiểm soát dải Gaza sẽ khiến xung đột tái diễn.
Theo ông, mặc dù phía Israel đã khẳng định với ông rằng sẽ không kiểm soát giải đất này.
Song vẫn cần có một giai đoạn chuyển tiếp khi xung đột kết thúc.
Trước đó tại hội nghị G7, Ngoại trưởng Vương quốc Anh cho rằng động thái hướng tới việc thành lập một chính phủ yêu hòa bình ở Palestine.
Là kết quả đáng mong đợi nhất trong cuộc xung đột giữa Israel và Hamas hiện nay.
Về tình hình xung đột, sáng ngày 8 tháng 11, lực lượng phòng vệ Israel IDF cho biết các cuộc không kích xuyên đêm.
Đã khiến Muhsin Abu Zina, một trong những nhân vật hàng đầu trong bộ phận sản xuất vũ khí, đặc biệt là tên lửa của Hamas thiệt mạng.